Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như là tăng cường công tác khám chữa bệnh cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gấp rút huy động các cán bộ chiến sĩ.
Hoàn thành công trình bệnh viện giã chiến thuộc Bộ Công an tại tp hcm.
Công trình được khởi công từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 29 tháng 8 năm 2021 tại địa bàn xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng diện tích hơn 5.000 m hai, bệnh viện Giã chiến Phước Lộc có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Trong đó, khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô 100 giường.
Giường còn lại dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã khẩn trương huy động hơn 1.400 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh gấp rút hoàn thành các công việc, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Bàn giao cho chủ đầu tư, lắp đặt, vận chuyển trang thiết bị chủ yếu phục vụ công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đồng thời chủ động hỗ trợ các đơn vị có liên quan thi công xây dựng các hạng mục công trình.
Bố trí lực lượng bảo đảm an ninh an toàn trong suốt quá trình thi công.
Cán bộ, chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động 29 đã hoàn thành xuất sắc các công việc được cấp trên giao phó.
Để sớm đưa bệnh viện dã chiến vào hoạt động, phục vụ bà con nhân dân, cùng chung tay đẩy lùi đại dịch Covid.
Bên cạnh đó, bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất.
Được biết, sau 8 ngày thi công khẩn trương, hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Theo dự kiến, công trình sẽ được bàn giao đi vào hoạt động khám chữa bệnh nhân ngay trong ngày 30.